Từ sự tỉ mỉ và tình yêu hoa của những người nông dân nơi đây.

Không chỉ vì cái đẹp của các loài hoa.
Mà còn bởi vì sự chân chất, mộc mạc và rất đỗi bình dị.

Ngày nay, làng hoa Sa Đéc hiện đã trở thành một thương hiệu du lịch.
Một điểm đến khá lý tưởng cho khách du lịch.
Mỗi năm làng hoa kiển Tân Quy Đông đón tiếp hàng ngàn lượt du khách.
Trong và ngoài nước đến tham quan thưởng ngoạn.
Mang lại nguồn kinh tế cao cho địa phương.

Một thứ hàng hóa đặc thù.

Không xa sẽ trở thành một điểm đến du lịch lý thú.
Mang sắc thái độc đáo riêng.
Xứng danh là thủ phủ hoa của vùng đất chính rồng.

Người dân làng hoa Sa Đéc còn tạo ra nhiều sản phẩm du lịch mới.

Một địa điểm mới mà bất cứ du khách nào khi đến với Sa Đéc đều muốn trải nghiệm.
Và hôm nay xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng gặp gỡ với anh Đạo.
Là chủ của Sa Nhiên Garden.
Anh là người đã đưa ý tưởng ngôi nhà úp ngược đến với làng hoa Sa Đéc.
Chào anh, anh có thể chia sẻ là cơ duyên nào?

Trong năm nay thì tôi đã có cái ý định đem cái ngôi nhà úp ngược.
Mô hình nhà úp ngược về.
Để cho khách tham quan có thể có một địa điểm du lịch mới.
Hoàn toàn mới lạ so với ở tại làng hoa Sa Đéc này.
Từ những cái ý tưởng ban đầu đó thì tôi đã mạnh dạn đầu tư.

Để cho các bạn trẻ có một địa điểm check-in mới lạ.

Để có những cái kiểu ảnh mà du khách rất là yêu thích và độc đáo.

Gồm quầy mua bán, phòng khách, phòng ngủ, nhà bếp và quán nước.
Tất cả đều được xây dựng như một ngôi nhà thông thường.
Bằng vật liệu nhẹ nhưng được đảo ngược lại.
So với mặt đất trông rất lạ mắt.

Và nhân viên sẽ hướng dẫn du khách chu đáo cách tạo dáng, góc chụp.

Ngoài việc được mệnh danh là thủ phủ hoa của miền Tây Nam Bộ.

Cùng đến tham quan một ngôi chùa tọa lạc ngay tại trung tâm thành phố Sa Đéc.
Nằm kề bên rạch Cái Sơn thơ mộng với kiến trúc mang phong cách Trung Hoa khá lãng mạn.
Chùa Kim Khuê được xây dựng từ năm 1806.

Bởi lẽ khi xưa trước chùa trồng rất nhiều hoa.
Do vậy chùa có tên là Kim Hoa Tự.
Rồi đọc chạy thành chùa Kim Quê.
Trong chùa có nhiều cảnh quan kiến trúc đẹp mắt.
Và được thiết kế uyển chuyển khéo léo.
Kết hợp với không gian trầm lắng, thanh bình và nhẹ nhàng.

Rất thích hợp cho những ai muốn yên lặng.

Một ngôi nhà mang vẻ đẹp cổ kính.
Với lớp tường vôi trắng.

Tọa lạc tại số 255A đường Nguyễn Huệ.

Nhà cổ Quỳnh Thủy Lê từ lâu.
Đã nổi tiếng với kiến trúc độc đáo.
Cùng một câu chuyện tình không biên giới.
Chào mừng chị đến với nhà cổ Huỳnh Thủy Lê.

nhà mình xây dựng năm một nghìn tám trăm chín mươi năm
Tính đến nay là 125 năm.
Do ba của ông Huỳnh Thủy Lê là ông Huỳnh Cẩm Thuận xây dựng.
Chọn vị thế đắc địa là nhất cận thị.

Và sau khoảng 125 năm.
Thì nhà mình vẫn còn giữ nguyên nét.

Bây giờ còn giữ được khoảng 500 m2.

Và ấn tượng ban đầu của mình là.

Mình vào bên trong thì lại giống như.

Tất cả các họa tiết màu vàng ở đây là được sơn son thiếp vàng.
Đặc trưng của ngôi nhà Á Đông.
Ngày xưa của mình.

Và mối tình được viết thành cuốn tiểu thuyết.

Mối tình có thật của ông chủ nhà và bà nữ văn sĩ.
Người Pháp tên là Marguerite Duras.
Sau nhiều thăng trầm của lịch sử.
Cho đến nay ngôi nhà vẫn còn được.

Và trở thành điểm tham quan nổi tiếng.
Trên bản đồ du lịch Đồng Tháp.
Hiện nay một gian phòng của ngôi nhà cổ Quỳnh Thủy Lê.
Được sử dụng phục vụ du khách.
Có ý muốn nghỉ lại.

Tưởng tượng không gian về một câu chuyện tình cũ nổi tiếng.
Đúng là càng khám phá.
Lại càng cảm thấy Sa Đéc thú vị vô cùng phải không ạ?
Tuy nhiên, Sa Đéc níu chân du khách.
Không phải chỉ vì những cảnh sắc tuyệt đẹp.
Những điểm tham quan lý tưởng.
Mà ẩm thực cũng là một đặc trưng.
Mà những ai đã từng đến với Sa Đéc.
Một lần sẽ không thể nào quên được.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.